Hiện ông đã nắm thông tin bước đầu vụ việc chị T phản ánh hành vi của ông Hà Tiến Dũng. Lãnh đạo Sở Nội vụ tỉnh khẳng định là cán bộ công chức thì càng phải làm gương cho việc chấp hành pháp luật, không thể để xảy ra tình trạng như ông Dũng bị phản ánh. Hiện, Sở Nội vụ đã đề nghị chị T trình bày sự việc bằng văn bản để lãnh đạo sở tiến hành họp xem xét xử lý vụ việc vào ngày 18 tháng 4. Chiều ngày 17 tháng 4, trao đổi với Zing, ông Bạch Trân Đông, Giám đốc Sở Nội vụ tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đã nắm được thông tin một phó phòng xây dựng chính quyền và công tác thanh niên thuộc Sở Nội vụ tỉnh Thừa Thiên Huế bị tố thách thức người dân.
Hôm nay, Chủ nhật, là ngày nghỉ nên mai tôi sẽ xác minh vụ việc một cách cụ thể, tùy theo mức độ để có hướng xử lý, cán bộ, công chức phải làm gương mẫu, chứ như thế là không được, ông Đông nhấn mạnh.
Người đứng đầu Sở Nội vụ cũng đặt ra nghi vấn.
Có khả năng lúc đó vị phó phòng đang nhậu hoặc đã say nên mới có hành vi như người dân tố cáo.
Ngày mai chúng tôi xác minh và sẽ nắm được thông tin, ông Đông nói thêm.
Trao đổi với phóng viên, bà Tê cam kết tố cáo đúng sự việc như báo chí đã đăng.
Người phụ nữ nói thêm đang làm việc với công an phường Xuân Phú, thành phố Huế để trình bày vụ việc và sẽ liên lạc lại với phóng viên sau.
Trong chiều nay, nhiều người dân sống ở chung cư Vicoland vẫn đang bàn tán về vụ việc.
Đa số người dân đều không đồng tình với hành vi của vị cán bộ trên.
Họ mong muốn chính quyền Thừa Thiên Huế khẩn trương vào cuộc xác minh.
Nếu vị cán bộ có hành vi như bà T phản ánh thì phải được xử lý để làm gương.
Trước đó, hơn 22 giờ ngày 16 tháng 4, một người đàn ông lái ô tô cá nhân đỗ trên vỉa hè.
Làm chắn một phần lối đi vào căn hộ ở tầng 1 khu C2 trung cư Vicoland.
Thấy số điện thoại dán trên xe, chị PT chú ở chung cư Vicoland đã gọi điện.
Yêu cầu người đàn ông lùi xe lại.
Tuy nhiên, người này không hợp tác, thách thức chị T.
Người đàn ông này lái xe vào sát cửa nhà tôi với lý do sai rồi thì sai luôn.
Ông này còn nói chủ nhà thích gì thì chiều, muốn báo công an thì ông gọi giúp.
Chị T nói, chị T đã trình báo công an phường Xuân Phú và các cơ quan liên quan để đến hiện trường.